Cần cân đối lại cái mục tiêu kinh tế và mục tiêu lễ hội.
Làm thế nào mà cho nó hài hòa.
Đừng nghiêng về phía kinh tế quá.
Nếu nghiêng như vậy nhất định sẽ có những cái mà không mong muốn diễn ra.
Và điều nữa đấy, một trong những hành động hội hiện nay là gây ra nhiều cái xung đột nhất.
Đó là phát lộc.
Tôi nhớ cái năm ngoái thôi, phát lộc ở chùa Quân Sứ.
Là rất phản cảm.
Bởi vì chúng ta làm một lễ hội.
Bây giờ đấy, ngay lập tức truyền thông sẽ đưa hình ảnh chúng ta khắp thế giới.
Thì những người tổ chức lễ hội phải biết điều đó.
Và những cái hình ảnh đó lên với toàn bộ thế giới đấy.
Thì người ta sẽ nhìn người Việt với một con mắt khác, với cái nhân phẩm khác.
Chúng tôi đi tổ chức lễ hội.
Thì chúng tôi hướng đến việc là trưng diện một văn hóa, cái đặc sắc văn hóa Việt Nam.
Với thế giới như thế nào.
Có nhiều cái đẹp lắm.
Có rất nhiều cái đẹp.
Thì chúng ta chú trọng khuyến khích những hành động hội đẹp.
Đua thuyền này, đua vật này, đánh đu này, bài chòi này, tất cả cái đó.
Thì chúng ta trưng diện trước thế giới một văn hóa chúng ta đẹp.
Để cái tư cách, cái nhân phẩm Việt nó cao hơn.
Thì thường là các ban tổ chức không lường định được tất cả những điều đó.
Năm 2018 thì chắc là chúng ta sẽ chứng kiến nhiều lễ hội diễn ra.
Và lễ hội chọi trâu được coi là một vấn đề nóng.
Bởi thực tế cho thấy là ở một số nơi thì việc tổ chức lễ hội.
Không gắn với bất cứ một di sản văn hóa thực tế nào.
Việc tổ chức lễ hội thường được giao cho các doanh nghiệp như là một hình thức kinh doanh.
Thưa nhà báo Nguyễn Hòa, ông nghĩ gì về điều này?
Trong trường hợp này thì phải tìm ra một sự hài hòa giữa văn hóa và kinh tế.
Những khi mà một doanh nghiệp, một đơn vị tổ chức sự kiện nào.
Để đứng ra làm một cái công việc kiểu như thế.
Thì mục đích văn hóa tôi tin rằng là nó đứng ở thứ nhất.
Vì nhìn hoạt động của nó thì mình biết đấy mà.
Thì người ta đang hướng tới cái gì?
Như vậy thì nên theo tôi nghĩ rằng là.
Tốt nhất là phải có là một sự phối hợp giữa các đơn vị tổ chức sự kiện.
Hoặc các doanh nghiệp với lại các cơ quan chức năng.
Về văn hóa tổ chức trong lễ hội.
Phải là một cái ban điều hành nó bổ sung lẫn cho nhau.
Để cái gì hạn chế, cái gì thái quá.
Và đồng thời khuếch trương.
Và phát triển sáng tạo mới.
Những cái giá trị mới cho văn hóa mới.
Trong cái hoạt động lễ hội đó.
Còn nếu không, nếu không khoán trắng cho các doanh nghiệp.
Khoán trắng cho các đơn vị sẽ thực hiện.
Thì chắc chắn là cái chuyện mà.
Cái lễ hội đó chỉ là cái cớ.
Để người ta là đạt một mục đích khác.
Ngoài văn hóa.
Ta có hai cái lễ hội mới.
Mà là ví dụ tốt.
Lễ hội hoa hồng Bulgari.
Và lễ hội hoa anh đào Nhật Bản.
Thì cái đó là các doanh nghiệp.
Chủ yếu các doanh nghiệp đứng ra.
Thì lễ hội hoa hồng Bunmarie.
Về cơ bản là thất bại.
Vì là ban tổ chức.
Các chuyên gia, các tư vấn ở đó.
Làm nó không tốt.
Và người ta hướng đến.
Cái việc là.
Kinh doanh nhiều quá.
Hoa hồng thì lấy khắp nơi về.
Không phải là hoa nguyên bản của Bulgari.
Nó làm cho rẻ.
Và tổ chức không gian một kịch bản cũng tốt.
Lễ hội anh đào lần thứ nhất.
Không thành công.
Hoa anh đào.
Nhưng mà đến lễ hội hoa anh đào.
Có sự tham gia của Bộ Văn hóa.
Cả hai nước.
Thì nó lại thành công.
Trong quá trình làm thế nào mà.
Các công ty thương mại được.
Nhưng mà phải tìm được.
Các chuyên gia tốt nhất về mặt lễ.
Các đạo diễn tốt nhất.
Và chúng ta tổ chức.
Để hướng tới sự thành công.
Và sau cái sự thành công đó.
Thì sự thành công đó chắc chắn.
Nó đưa đến những cái lợi ích kinh tế.
Nhưng mà chúng ta vốn thì ít.
Muốn lãi thì nhiều.
Và lãi nhanh.
Thì chúng ta làm hỏng.
Vâng, nhà nghiên cứu Hùng Vĩ.
Cũng vừa mới chia sẻ một cái ý tưởng rất hay.
Tức là cần phải điển hình hóa các lễ hội.
Tại các địa phương.
Cũng như là đẩy cái giá trị.
Của lễ hội đó lên cao hơn.
Và tôi nghĩ rằng.
Nhiều ý kiến của các chuyên gia trong ngành.
Cũng cho thấy là.
Cái khó của quản lý lễ hội.
Cơ bản là nằm ở vấn đề về nhận thức.
Chúng ta nhận thức như thế nào?
Ứng xử với lễ hội.
Của các địa phương ra làm sao.
Và cái gì cần phải giữ lại.
Và cái gì cần phải thay đổi nó đi.
Thì đây cũng là một vấn đề mà.
không những chỉ có địa phương
Mà chính Bộ Văn hóa cũng đang rất trăn trở.
Để con người hưởng thụ.
Cái văn hóa.
Mang tính chất biểu diễn ấy.
Thì lễ hội đáp ứng.
Đại chúng lớn nhất trên toàn bộ thế giới.
Người đi vào nhà hát lớn.
Người đi vào rạp.
So với một tổng quan mà người ta.
Cái cộng cảm.
Từ lễ hội.
Nước nào vậy thôi.
Và nước ta lại càng như vậy.
Cho nên là.
Cái nghệ thuật.
Để phục vụ cho đại chúng.
Thì lễ hội là số 1.
Với cái tầm quan trọng của nó như vậy.
Thì nên có ý thức.
Và đầu tư cho.
Các lễ hội.
Tất cả các lễ hội.
Từ cái lễ hội.
Ở cấp làng xã.
Lên đến lễ hội của quốc gia.
Cần đầu tư chất xám nhiều hơn nữa.
Chúng ta cần.
Dựa trên cái cổ truyền.
Chúng ta sáng tạo nhiều hơn nữa.
Chúng ta chưa tập hợp lực lượng.
Cái đó.
Ừ. Bộ Văn hóa chưa từng.
Tập hợp một lực lượng.
Để làm cho một cái gì đó.
Nếu chúng ta có đầu tư.
Chắc chắn là thành công.
Qua những giải pháp quý giá.
Của các vị khách mời.
Chia sẻ hôm nay.
Cũng như là việc chúng ta.
Có ý thức hơn.
Có một chiến lược.
Một kế hoạch cụ thể.
Và bài bản lâu dài.
Đối với việc phát triển lễ hội.
Thì Việt Nam sẽ có những lễ hội.
Mà thực sự có giá trị.
Có văn hóa.
Và từ đó thu hút.
Được những người dân.
cũng như là khách du lịch quan tâm
Và đem lại lợi ích kinh tế.
Một cách có ý nghĩa hơn.
trân trọng cảm ơn các vị khách mời
Đã đến với chương trình hôm nay.
Lễ hội có một giá trị văn hóa.
Độc đáo của dân tộc.
bởi mang động những truyền thống
Tốt đẹp của người dân Việt.
Chính vì thế.
Cần phải trân trọng.
Và phát huy những giá trị văn hóa.
Độc đáo của lễ hội.
Như một việc làm không thể thiếu.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Với thực trạng như đã nêu trên.
Mỗi người chúng ta.
Cần phải có những việc làm.
Những đóng góp thiết thực.
Để việc tổ chức lễ hội.
Ngày một văn minh hơn.
Tốt đẹp hơn.
chương trình góc nhìn văn hóa tuần này
Xin được dừng lại tại đây.
Và xin kính chào tạm biệt.